các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tâm Anh. Mới đây, giáo sư tiến sĩ bác sĩ Trần Trung Dũng, giám đốc Trung tâm Phẫu thuật khớp và Y học thể thao Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Cũng đã thực hiện thành công ca phẫu thuật bóc tách một khối ung thư tế bào sụn 1,3 kg ở vị trí hiếm gặp mà không phải tháo bỏ chi của người bệnh.
Thông tin cụ thể sẽ có trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nó khác với một cái ung thư nguyên phát do tự dị tật bình thường của hệ xương, là mọc các chồi xương. Bà Lê Thúy Hằng đã phải đối mặt với hai lựa chọn. Một là sống chung với đau đớn bất tiện.
Hai là phải tháo chi bởi khối u lớn ở vùng bẹn được chẩn đoán là ung thư xương sụn.
Nhiều nơi đã từ chối phẫu thuật bởi rất khó xác định được vị trí, nguồn gốc xuất phát của khối u khi nó nằm ở vị trí khó.
Một hành trình từ Nam ra Bắc với hy vọng được thắp lại khi giáo sư tiến sĩ bác sĩ Trần Trung Dũng tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tin rằng hoàn toàn có thể định vị khối u bằng các công nghệ tiên tiến.
Một khối u nặng 1,3 kg.
Đã được bóc tách thành công, không ảnh hưởng đến mạch máu, dây thần kinh và chi thể người bệnh.
Cùng với phác đồ giảm đau hồi phục nhanh, nên dù đường mổ dài đến 30 cm, nhưng chỉ đến ngày thứ hai sau phẫu thuật, bà Hằng đã có thể tự đi lại mà không cần bất kỳ sự hỗ trợ nào.
Coi trên mạng là tìm ra là bác sĩ Dũng của bệnh viện Tâm Anh chuyên về thay khớp cho bệnh nhân.
Bệnh nhân mà có khối u ung thư. Sau đó bác Dũng kêu tôi gửi hết phim ảnh ra, rồi bác Dũng nói là sẽ điều trị được, khả năng của cô tốt, không cái khối u nó không có nằm trên xương.
Tôi đi ra tôi mổ rồi cái chân tôi đi lại bình thường, cảm tưởng như là tôi đã sống lại, người tôi rất sung sướng và rất hạnh phúc. Đầu tiên ạ, cảm ơn.

đầu tiên ạ cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho bệnh nhân